Tiếp tục cập nhật những thông tin mới nhất về cơn bão số 5.
Cơn bão có tên quốc tế là Matmo và đang có khả năng tiến vào đất liền của nước ta.
Hiện tại bão số 5 đã mạnh lên cấp 9, cấp 10, giật cấp 12.
Vị trí tâm bão lúc 13 giờ chiều nay còn cách đất liền Bình Định, Khánh Hòa khoảng 150 km về phía đông.
Mưa bão sẽ rồn rập từ nay đến hết ngày mai ngày 31 tháng mười.
Trọng tâm mưa là khu vực Thừa Thiên Huế đến Phú Yên với lượng là 300 đến 400 mm.
cục bộ có điểm từ 400 đến 600 mm.
Khánh Hòa và phía Bắc Tây Nguyên từ 100 đến 200 mm, có nơi trên 250 mm.
Để hạn chế tối đa nguy hiểm, Trung tâm Khí tượng Thủy văn Quốc gia đưa ra bản đồ.
Cảnh báo nguy cơ xảy ra sạt lở, lũ quét, ngập lụt.
Trong đó Thừa Thiên Huế và Quảng Nam, Quảng Ngãi, Bình Định, Phú Yên, Khánh Hòa.
Nằm trong vùng nguy cơ cao xảy ra các hiện tượng trên.
Đặc biệt ở vùng núi Quảng Ngãi, vùng ven biển của Bình Định, phía bắc tỉnh Khánh Hòa.
Và nhiều vùng của tỉnh Phú Yên là có nguy cơ rất cao về lũ quét, ngập lụt, sạt lở đất.